Sau thời gian miệt mài ở nước ngoài, những ngày cận Tết, hàng nghìn lao động Việt Nam tại các nước như Lào, Thái Lan lại tấp nập về quê đón Tết cùng gia đình.
Tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai giáp với nước bạn Lào thuộc địa bàn tỉnh Quảng Trị, lượng người Việt làm thủ tục về nước đông gấp nhiều lần ngày thường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào những ngày cuối năm, tại khu vực cửa khẩu quốc tế La Lai, tỉnh Quảng Trị trở nên đông đúc, nhộn nhịp hơn hẳn.
Ngoài các chuyến xe chở hàng hóa cho dịp Tết, tại cửa khẩu còn có hàng nghìn lao động làm thủ tục về nước.
Hầu hết họ là những lao động đến từ các tỉnh miền Trung sang Lào và khu vực Đông Bắc Thái Lan để tìm kiếm cơ hội việc làm.
Sang Lào làm việc đã 5 năm nay, năm nào cứ đến dịp gần Tết, anh Nguyễn Văn Anh cũng sắp xếp công việc đưa gia đình nhỏ của mình về quê đón Tết bên những người thân yêu.
Thành phố Bắc Xế năm nay cảm giác về ăn Tết ở quê thì thấy đông nhộn nhịp, không khí Tết xuân 2018 thì thấy nhộn nhịp quá.
Năm vừa rồi thì làm cũng tạm, năm nay làm khá hơn năm ngoái.
Thay mặt cho bà con Việt Nam mình đi làm ăn ở bên đất nước bạn Lào thì cũng trong cái thời gian Tết Nguyên đán thì bà con về quê ăn Tết và cũng thường xuyên qua lại cửa khẩu đây.
Nhưng mà cũng thật sự là được cơ quan chức năng tạo mọi điều kiện là giải quyết cho bà con.

Từ ngày 20 tháng Chạp âm lịch đến nay, trung bình mỗi ngày tại hai cửa khẩu quốc tế La Lai và Lao Bảo.
Có khoảng 700 đến hơn 1.000 lượt người lao động đến làm thủ tục về nước.
Để đáp ứng nhu cầu xuất nhập cảnh của bà con, các lực lượng chức năng tại các cửa khẩu.
Đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng đã bố trí nhân lực và tăng ca thay phiên túc trực 24 trên 24 giờ.
Để kiểm tra kiểm soát người và phương tiện từ Lào về nước một cách nhanh gọn, đúng thủ tục.
Đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch tăng cường lực lượng kiểm tra kiểm soát tại cửa khẩu.
Phối hợp nhịp nhàng với các lực lượng chức năng tại cửa khẩu kiểm tra người, phương tiện, hàng hóa.
Tạo mọi điều kiện thông thoáng cho bà con về ăn Tết.
Tuy nhiên cũng chặt chẽ về mặt nghiệp vụ phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và đặc biệt là vận chuyển pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán.
Sau những ngày xa quê hương để mưu sinh, Tết đến luôn là dịp để mọi người dù ở trong nước hay nước ngoài.
Tìm về sum họp với gia đình, từ đó có thêm động lực và hy vọng vào hành trình trong năm mới.
Sẽ gặp nhiều điều may mắn và thuận lợi hơn.